Vấn đề nhập cư nhiều khả năng sẽ trở thành chủ đề gây bất đồng căng thẳng giữa chính phủ Anh và giới doanh nghiệp trong tuần này.
Trong bối cảnh Thủ tướng Boris Johnson triển khai thúc đẩy sớm các biện pháp hạn chế nhập cư đối với lao động tay nghề thấp hậu Brexit.
Sách trắng của Anh về nhập cư sau Brexit được cựu Thủ tướng Theresa May đưa ra, cam kết trì hoãn trong vòng 2 năm sau Brexit.
Mới áp dụng các biện pháp hạn chế nhập cư đối với lao động tay nghề thấp.
Tuy nhiên, nguồn tin chính phủ cho biết dự kiến trong tuần này, nội các của Thủ tướng Johnson sẽ thảo luận kế hoạch hủy thời gian chuyển tiếp nói trên.
Và áp dụng quy định nhập cư mới ngay từ đầu năm 2021.
Các nhà tuyển dụng Anh lo ngại hệ thống nhập cư mới sẽ gây khó khăn cho việc thuê các lao động EU trong những ngành có mức lương thấp.
Như chế biến thực phẩm, xây dựng và dịch vụ xã hội.
Riêng đối với ngành nông nghiệp, Anh cam kết thiết lập các quy định cho phép người lao động nước ngoài tay nghề thấp vào Anh trong vòng 6 tháng vào mùa thu hoạch.
Cùng với ngành công nghiệp ô tô, nhiều lĩnh vực thuộc ngành dịch vụ của Anh dự báo sẽ bị ảnh hưởng mạnh nếu quy định nhập cư mới được áp dụng ngay từ đầu năm 2021.